Thông tin từ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cho biết, bệnh viện đã tiếp nhận điều trị hai trường hợp trẻ bị ong đốt.
Theo đó, vào ngày 22 tháng 5, đơn vị diệt côn trùng chuyên nghiệp được khách sạn The Sai, đường Lê Hồng Phong.
Phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, thuê phá bỏ một tổ ong ở trên mặt tiền của khách sạn.
Khoảng 10 giờ cùng ngày, việc thực hiện phá bỏ tổ ong sắp hoàn thành thì bất ngờ đàn ong bay túa ra.
Đốt chị HTP sinh năm 1989 và hai con là cháu BTN sinh năm 2012 và NHD sinh năm 2023.
Trú tại phường Đông Hải 2, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, đang dừng xe chờ đèn xanh tại ngã tư Lê Hồng Phong.
Hoàng Hữu Nhân gần khách sạn The Sai.
Hậu quả, cả ba mẹ con chị P bị đàn ong đốt hàng chục nốt trên người, phải nhập viện cấp cứu.
Theo thông tin từ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng, hai cháu nhỏ hiện đều tỉnh táo, thở oxy gọng.
Môi chị hồng, phổi thông khí hai bên được, không khó thở, tim đều, rõ, mạch quay bắt rõ.
Tần số tim nhịp xoang 130 lần trên một phút, huyết áp 120 trên 80 mm thủy ngân, bụng mềm không chướng, gan lách không sở thấy.
Hai cháu nhỏ có khoảng 30 nốt ong đốt ở các vị trí đầu, tay, ngực, lưng, vết đốt đỏ, không nề, kích thước bằng đầu kim, trẻ đau nhiều vết đốt.
Riêng chị HTP đang được điều trị tại khoa hồi sức tích cực và chống độc.
Bệnh viện Việt Tiệp, thành phố Hải Phòng.
Bác sĩ khoa hồi sức tích cực nội và chống độc cho biết.
Bệnh nhân hoàn toàn tỉnh táo, không tụt huyết áp, giao tiếp được và không có ảnh hưởng gì đến tính mạng nhưng vẫn phải theo dõi.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Ngọc Hà, giám đốc điều hành khách sạn The Sai cho biết, rất lấy làm tiếc về vụ tai nạn hy hữu này.
Ngay trong trưa ngày 22 tháng 5, đại diện ba lãnh đạo khách sạn đã đến thăm hỏi và hỗ trợ tiền viện phí điều trị đối với ba mẹ con chị P.
Ông Hà cho biết thêm, tổ ong trên xuất hiện cách đây khoảng 3 tháng, rất hung dữ. Trước đó đã từng tấn công người đi đường, nhân viên và khách của khách sạn.
Khách sạn đã thuê một đơn vị diệt côn trùng chuyên nghiệp để xử lý tổ ong trên.
Do tổ ong lớn và đàn ong hung dữ nên trong quá trình phá tổ ong trên, ong đã bay tán loạn rồi tấn công người đi đường.
Cũng theo các bác sĩ, tùy từng loại ong sẽ có nọc độc tố nguy hiểm.
Ong đốt nhiều thường gây ra tình trạng sốc phản vệ, tan máu, vỡ hồng cầu, rối loạn đông máu, tổn thương cơ, tổn thương thận nặng. Nếu không được xử trí kịp thời, nạn nhân rất dễ nguy hiểm đến tính mạng.
Các bác sĩ khuyên cáo về cách xử trí khi bị ong đốt.
Khi bệnh nhân bị ong đốt, cần phải nhanh chóng di chuyển tới khu vực an toàn, tránh bị ong đốt nhiều hơn.
Loại bỏ ngòi độc, nếu ong mật đốt, bạn sẽ thấy ngòi độc ở giữa vết đốt.
Cần lấy nó ra bằng cách dùng thẻ nhựa cứng hoặc sống dao gạt qua vết đốt có ngòi độc.
Nếu dùng móng tay hoặc nhíp, tránh bóp nặn, ép ngòi ong.
Nếu không, nó sẽ tiết nọc độc vào sâu bên trong da.
Rửa sạch vùng da bị đốt bằng xà phòng và nước lạnh.
Nếu có thể, hãy sát khuẩn bằng dung dịch cồn y tế hoặc dung dịch sát khuẩn.
Có thể chườm lạnh trên vùng bị đốt bằng nước lạnh hoặc một túi nước đá khoảng 20 phút, lặp lại nếu tiếp tục đau.
Vùng tay hoặc chân có vết đốt cao hơn tim để giảm sưng nề và đau.
Bôi thuốc kháng histamin nếu vết đốt ngứa, luôn chú ý đến các triệu chứng dị ứng.
Sau khi xử trí như trên, nạn nhân bị ong đốt cần được chăm sóc, theo dõi cẩn thận và đưa đến cơ sở y tế để kiểm tra kịp thời.
Cần đưa ngay nạn nhân đến cơ sở y tế gần nhất khi có một trong những dấu hiệu như sau.
Có nhiều vết đốt.
Bị đốt ở nhiều vùng đầu, mặt, cổ kèm theo các dấu hiệu phu nề lan nhanh.
Có các dấu hiệu toàn thân bị sốt, mệt mỏi.
Khó thở, số lượng nước tiểu ít dần, nước tiểu màu đỏ như máu.
Có những dấu hiệu dị ứng hoặc trước đây đã từng dị ứng với ong đốt.
Mẩn ngứa, đỏ da toàn thân hoặc cảm giác choáng váng, chóng mặt.
Nhiều người khi bị ong đốt thường bôi vôi lên vết ong đốt thì không có tác dụng vì bản chất nọc của ong tiêm vào trên da.
Hoặc bôi mật ong lên vết ong đốt chỉ có tính kháng khuẩn, không có tác dụng giảm đau.
Trong một số trường hợp bôi kem đánh răng có dịu đi vì trong kem đánh răng có thành phần bạc hà.
Tuy nhiên, không nên xoa bóp vết đốt, hạn chế gãi nếu tình trạng sưng nề vẫn tiến triển nhanh.
Tốt nhất, người bệnh không nên tự chữa trị theo các phương pháp dân gian mà cần đến ngay bệnh viện, cơ sở gần nhất để được thăm khám kịp thời.
Ở Việt Nam, các loại ong hay đốt người thường gặp đó là ong vỏ vẽ, ong bầu, ong bắp cày, ong vàng, ong mật.
Nếu gặp các loài ong vàng, chúng có thể tự nhiên tấn công đốt người nên rất khó có thể tránh khỏi.
Tai nạn do ong đốt thường là do chọc phá tổ ong hay xảy ra vào mùa hè, nhất là đối với trẻ em.
Biến chứng nguy hiểm có thể gây ra đó là sốc phản vệ.
Riêng ở ong vò vẽ có thể gây ra suy thận cấp, huyết tán.
Việc xác định loài ong nào đốt có thể được xác định do người nhà mang con ong đó đến hay thông qua việc miêu tả về đặc điểm hình dạng của con ong.
Ngoài ra, cần xác định thêm về những thời điểm ong đốt và tiền sử dị ứng của bệnh nhân.
Khi bị ong đốt, rất nhiều người chủ quan cho rằng không ảnh hưởng hay nguy hiểm đến sức khỏe.
Người bị đốt chỉ thắc mắc nếu bị ong đốt thì bôi gì cho nhanh khỏi và hết sưng.
Tuy nhiên, nếu như bị ong đốt ở nhiều vị trí đầu mặt cổ hoặc nếu cơ địa bị dị ứng, đề kháng kém cũng có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Vết thương tại chỗ sưng, đau có cảm giác ngứa.
Triệu chứng nặng hơn, nếu bị đứt ở đầu mặt cổ sẽ xuất hiện các triệu chứng toàn thân như phù mặt, nổi ban đỏ toàn thân ngứa nhiều, khó thở, thở rít, suy hô hấp, mạch nhanh, huyết áp tụt, hôn mê, tình trạng sốc phản vệ.
Một số triệu chứng khác như tiểu có màu đỏ hoặc nâu, tình trạng tổn thương thận cấp.
Chia sẻ với báo Sức khỏe và Đời sống, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc cho biết.
Ở Việt Nam, đặc biệt là ở phía Bắc, số lượng bệnh nhân bị ong đốt phải nhập viện tăng mạnh vào cuối mùa thu hoặc vào mùa hè.
Với rất nhiều loại ong có chứa độc tố nguy hiểm như ong vỏ vẽ, ong khoái, ong bắp cày.
Đáng chú ý là người dân khi lao động hay tiếp xúc với môi trường tự nhiên thì không để ý khiến ong bị đốt với số lượng lớn, rất dễ bị nhiễm độc.
Nọc độc của ong có thể gây hại đến tất cả cơ quan trong cơ thể, chính vì vậy cần phải điều trị sớm, tích cực ngay tại cơ sở y tế.
Các trường hợp diễn biến nặng cũng cần phải được chuyển tuyến trên để can thiệp kịp thời.
Bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên khuyên cáo, biện pháp điều trị tốt nhất và đơn giản đó là ngay tại cộng đồng.
Sau khi bị ong đốt, người dân nên uống đủ nước, đặc biệt là các loại nước có chất khoáng, chất muối, nước canh, orezon và khẩn trương đưa ngay tới cơ sở y tế.
Biện pháp điều trị quan trọng tại cơ sở là cần nhanh chóng bù dịch đủ nước cho bệnh nhân.
Những trường hợp nặng cần phải đánh giá, kiểm tra, theo dõi, lọc máu, huyết tương sớm nếu cần.
Việc bù muối, bù nước cho nạn nhân ngay sau khi bị ong đốt rất quan trọng.
Điều trị tích cực ngay tại tuyến trước bằng cách truyền đủ nước và đủ dịch, các bài tiết niệu tích cực là yếu tố sống còn để cứu sống bệnh nhân, hạn chế khỏi các tổn thương nguy hiểm đến tính mạng.
Bác sĩ Nguyên nhấn mạnh, khi bị ong đốt, bạn cần phải bình tĩnh, rời ngay khỏi khu vực có ong.
Nếu vòi chích có phần nổi trên bề mặt da, hãy thử lấy nhíp gắp da, không cố gắng lấy vòi bằng cách nặn vết thương vì có thể làm lan tràn vết thương.
Chườm đá lên vết thương để giảm sưng đau.
Rửa vết đốt bằng nước sạch hoặc xà phòng, dung dịch sát khuẩn vết thương hàng ngày.
Phòng tránh bị ong đốt.
Tuyệt đối tránh tiếp xúc với ong nếu không cần thiết.
Không dùng que, gậy chọc phá tổ ong.
Thường xuyên vệ sinh, phát quang bụi rậm quanh nhà.
Vì ong thường làm tổ ở nơi thiên nhiên, trên những cành cây, bụi cây hoặc trong nhà.
Những người nơi ong lấy mật cũng cần phải mặc quần áo phòng hộ, không được để lộ ra bên ngoài.
Khi có ong hoặc đàn ong xuất hiện, bạn cần phải đứng yên, không nên chạy.
Nếu muốn phá hoặc xua đuổi đàn ong, thay vì dùng que gậy chọc trực tiếp vào tổ ong mà hãy dùng khói hoặc lửa để có thể xua đuổi tổ ong.
Tránh đi vào các khu vực có nhiều cây cối vào ban đêm, vì lúc này thường rất khó có thể quan sát được.
Những tổ ong lớn thường làm tổ ở vị trí rất thấp.
Khi vào rừng hoặc đi ra ngoài, không nên mặc quần áo quá sặc sỡ.
Lựa chọn các loại nước hoa, sữa dưỡng thể cũng cần phải lưu ý tránh mùi hương quá ngọt ngào vì có thể thu hút các loài ong.
Nên đội mũ, đi găng tay, mặc quần áo dày và kín khi có việc phải ra ngoài đồng hoặc đi ra ngoài vườn, đi lên rừng, tránh côn trùng đốt, nhất là ong.
Nhất là vào những ngày hè, tình trạng ong đốt ngày càng phổ biến.
Khi ong đốt, ngoài việc xử trí vết thương, người bị ong đốt cũng cần phải theo dõi và phát hiện các biến chứng cấp tính khác vì có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Nếu bạn bị ong đốt những nơi như đầu, mặt, cổ, xác định được loài ong đốt, ong rừng, ong bắp cày, đây là những loài ong có nọc độc mạnh, có khả năng gây ra rất nhiều biến chứng toàn thân.
Người bị ong đốt có biểu hiện khó thở, đau đầu, chóng mặt, mệt mỏi, phù nề, tiểu máu, ngay lập tức cần đưa bệnh nhân đến cơ sở y tế uy tín để được bác sĩ thăm khám và điều trị kịp thời. Tuyệt đối không được tự ý chữa trị tại nhà.